Ban tổ chức Hành trình đỏ Trung ương và Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Lạng Sơn.
Vừa phối hợp tổ chức khai mạc chương trình Hành trình đỏ giọt hồng xứ Lạng năm 2019.
Lễ khai mạc đã thu hút đông đảo đoàn viên thanh niên các cơ quan đơn vị, lực lượng vũ trang.
Các tầng lớp nhân dân tham gia đăng ký hiến máu.
Trong ngày hội hiến máu tình nguyện, ban tổ chức Hành trình đỏ đã tiếp nhận được 670 đơn vị máu.
Nhân dịp này, ban tổ chức chương trình đã đến thăm, tặng 10 suất quà cho 10 bệnh nhi.
Mắc bệnh tan máu bẩm sinh đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn.
Mỗi xuất quà trị giá 1,2 triệu đồng.